Mặc dù ngày hôm nay tại tỉnh Nghệ An trời không mưa và tạnh ráo, thế nhưng nước rút chậm khiến cho nhiều nhà dân tại các vùng trũng của các huyện Thanh Chương, Hưng Nguyên, Đô Lương vẫn đang bị ngập nước.
Hiện toàn tỉnh Nghệ An có 94 xóm, với tổng số là 14.500 nhà dân bị ngập lụt, trong đó có 27 xóm bị cô lập do các tuyến đường chính vào trung tâm xã bị ngập nước, giao thông bị chia cắt.
Đối với các địa phương có nhà dân bị ngập nước và cô lập, chính quyền địa phương các cấp của tỉnh Nghệ An đã cung cấp lương thực, thực phẩm, nhu yếu phẩm, nước sạch cho người dân, tuyệt đối không để người dân bị đói khát do mưa lũ.